Chiều 21 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và tặng quà gia đình chính sách, người có công tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Đảng, Nhà nước không bao giờ quên công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh máu xương trong các cuộc đấu tranh giành độc lập, tự do cho Tổ quốc.